Mười năm 2016 có hành vi giúp sức cho Trịnh Văn Quyết lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua việc tăng khống vốn điều lệ từ 1,5 tỷ đồng lên 4.300 tỷ đồng.
Tương ứng với 430 triệu cổ phần của công ty cổ phần xây dựng FLC Faros, niêm yết trên sàn chứng khoán, bán chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định, tính đến ngày 24 tháng 2 năm 2021.
Trịnh Văn Quyết đã chỉ đạo Trịnh Thị Minh Huế bán toàn bộ cổ phiếu Ross mang tên Trịnh Văn Quyết.
Và cổ phiếu Rose mang tên 5 cá nhân khác do Quyết nhờ đứng tên, thu được tổng cộng trên 6.412 tỷ đồng và rút tiền mặt để chiếm đoạt.
Ngày 12 tháng 9 năm 2022, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 5 đã ra các quyết định phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên đối với Nguyễn Thiện Phú.
Còn liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần Việt Thành.
Địa chỉ tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Xuân Châu, tổng giám đốc công ty này.
Kết quả điều tra ban đầu xác định trong thời gian từ năm 2020 đến năm 2022.
Mặc dù không phải là chủ đầu tư dự án khu đô thị hỗn hợp DL2 tại xã An Phú, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Nhưng với chức vụ là tổng giám đốc công ty cổ phần Việt Thành, ông Châu đã đăng tải trên mạng xã hội.
Trang báo giới thiệu quảng cáo dự án đó do công ty mình làm chủ đầu tư để lừa đảo các khách hàng có nhu cầu.
Và chiếm đoạt số tiền hơn 41,2 tỷ đồng.
Tiếp tục với những thông tin khác, Công an thành phố Hải Dương vừa khởi tố vụ án khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Thanh Tùng, chú huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Về hành vi tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó vào ngày 11 tháng 8, lực lượng chức năng đã kiểm tra nơi thuê nhà của Tùng.
Ở địa chỉ
Lê Thanh Nghị, Hải Tân, Hải Dương, phát hiện thu giữ hai khẩu súng và hai hộp đựng 898 viên đạn.
Tùng khai nhận mua súng và số đạn trên vào năm 2017 của một người ở tp hcm thông qua mạng xã hội.
với giá là 30 triệu đồng.
Tùng đã giới thiệu và trực tiếp bán một số khẩu súng săn cho một số người trên địa bàn huyện Tứ Kỳ, Gia Lộc.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết từ ngày 20 tháng 6 cho đến ngày 8 tháng 9.
Tức là trong khoảng hơn 2 tháng, cả nước xảy ra 2.250 vụ tai nạn giao thông, làm chết 1.205 người và bị thương 1.640 người.
Trong số này, tai nạn giao thông đường bộ đã xảy ra 2.213 vụ, làm chết 1.174 người, bị thương 1.629 người.
Sau hơn 2 tháng thực hiện cao điểm của Bộ Công an về xử lý các hành vi vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện và lập biên bản hơn 625.000 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 1.000 tỷ đồng.
Tước 106.619 giấy phép lái xe và tạm giữ trên 153.000 phương tiện.
Trong đó chuyên đề nồng độ cồn đã phát hiện và xử lý gần 90.000 trường hợp, phạt tiền hơn 400 tỷ đồng.
Dù vậy, đến nay thì Việt Nam vẫn chưa thể kiểm soát được khí thải xe máy.
Vâng, vậy đâu là nguyên nhân dẫn đến?
Tình trạng này từ sự bất đồng thuận của người dân hay là việc xây dựng lộ trình thực hiện với những quy định không sát với thực tiễn.
Cùng đến với phản ánh của nhóm phóng viên ngay sau đây.
Mới đây, Sở Tài nguyên Môi trường thành phố Hà Nội đã có đề xuất lập 170 trạm kiểm định khí thải xe máy tại các trung tâm.
Để kiểm định khí thải đối với xe máy có 5 năm tuổi trở lên.
Đây không phải là lần đầu tiên câu chuyện kiểm soát khí thải xe máy tại Hà Nội được nhắc tới.
Và một lần nữa, nó lại vấp phải nhiều luồng ý kiến trái chiều từ phía người dân.
Và lần này, câu chuyện xe máy có thời hạn sử dụng trên 5 năm lại là chủ đề đang được tập trung bàn luận. Xe máy người ta toàn 25 đến 15 năm. Người ta mới gọi là khí thải nó mới bị ô nhiễm. Người ta mới cảm thấy là xe máy đang bắt đầu phải cũ. Có 5 năm người ta gọi là xe mới luôn.
Cho nên nếu có làm thế thì phải gia hạn xe máy ít nhất phải trên 15 thì hãng làm như thế. Mà còn chú nghĩ là không làm được. Làm những cái đấy thì chẳng ai người ta làm. Nó không thiết thực trong cuộc sống người ta, người ta không làm. Cuối năm 2021, Hà Nội cũng từng triển khai thí điểm 24 trạm đo khí thải xe mô tô, xe gắn máy cũ đang lưu hành.
Tư vấn hỗ trợ người dân chuyển đổi xe máy cũ lấy xe máy mới.
Và đã có khoảng 5.000 xe máy được kiểm định.
Thế nhưng so với con số hơn 6 triệu xe máy đang lưu hành tại Hà Nội hiện nay thì quả là quá khiêm tốn.
Các chuyên gia cho rằng 5 năm là quãng thời gian quá ngắn đối với xe máy.
Và việc kiểm soát khí thải chỉ nên dừng lại ở việc quản lý chủ thể.
Nghĩa là gặp trường hợp nào thì xử lý trường hợp đó.
Chứ không thể kiểm tra dàn trải, vừa lãng phí, vừa thiếu tính khả thi. Nên chọn là chọn theo cái số nó chạy thì nó hợp lý.
các chuyên gia cũng nhấn mạnh

của các nhà cung cấp
Đi họp lại mà không giải quyết được. Điều đó mới nói rằng là cái tính khả thi của vấn đề nó không cao, nó còn nhiều bất cập lắm. Các chuyên gia cũng nhấn mạnh cần làm rõ vai trò thu hồi sản phẩm thải bỏ của các nhà cung cấp sản phẩm, đồng thời có chính sách hỗ trợ chuyển đổi, hỗ trợ đăng ký mới phương tiện.
Để khuyến khích người dân thay thế phương tiện cũ không đảm bảo tiêu chuẩn khí thải.
Khi đó, người dân sẽ tự giác chuyển đổi.
Chứ không nên đưa ra các tiêu chí, cách làm xa rời thực tế.
Để rồi loay hoay bàn đi bàn lại cả chục năm.
Vẫn không nhận được sự đồng thuận từ dư luận xã hội.
Thưa quý vị, Bộ Tư pháp vừa trình Ủy ban Pháp luật dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Về thí điểm cấp quyền.
Lựa chọn sử dụng biển số xe ô tô thông qua đấu giá.
Vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024.
Theo đó, thì người có nhu cầu được chọn bất cứ biển số nào.
Trong kho biển số để đấu giá.
Rõ ràng là chủ trương này không chỉ đáp ứng được nhu cầu thực tiễn của người dân.
Mà còn thu về một khoản ngân sách phục vụ.
Cho mục tiêu phát triển hạ tầng giao thông cho địa phương và cả nước.
Tăng tính minh bạch trong việc cấp biển số xe.
Hiệu quả thì ai cũng thấy rõ.
Nhưng để việc triển khai được minh bạch, hiệu quả.
Và không vướng mắc giữa các văn bản pháp luật khác nhau.
Thì vẫn còn nhiều vấn đề cần tháo gỡ.
Bà Dương Thị Lý, chú xã Xuân Giang, Nghi Xuân, Hà Tĩnh.
Đã rất may mắn khi bấm được biển số xe ô tô đẹp.
mang số ba mươi tám a bốn mươi năm nghìn sáu trăm bảy mươi tám
Chiếc ô tô của bà chỉ có giá trị khoảng 600 triệu đồng.
Nhưng với biển số này, có người đã trả giá 1,7 tỷ đồng.
Tức là gấp 3 lần giá mua xe ô tô.
Thực tế này cho thấy.
Giá trị của những chiếc biển số xe đẹp.
Và nhu cầu của một bộ phận người dân là có thật.
Theo tôi, nếu mà có cái quy định về cái việc đấu giá biển số xe đẹp.
Thì đấy là một lựa chọn rất là phù hợp đối với nhiều đối tượng.
Bởi vì với một xã hội phát triển thì đấy là lựa chọn của từng người.
Theo dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Về thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô.
thông qua đấu giá khi chuyển nhượng xe.
Người chung đấu giá được quyền giữ lại biển số.
Để đăng ký cho xe khác.
Tuy nhiên, người sở hữu không được phép chuyển nhượng.
Cho tặng, thừa kế biển số trúng đấu giá.
Trong 12 tháng kể từ ngày chúng đấu giá.
phải đăng ký biển số đó gắn với phương tiện.
Nếu không sẽ bị thu hồi.
Về xác định giá khởi điểm biển số đưa ra đấu giá.
Chính phủ đề xuất vùng 1 gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Giá khởi điểm là 40 triệu đồng.
Vùng 2 gồm các địa phương còn lại là 20 triệu đồng.
Theo kế hoạch thì dự thảo này sẽ được trình Quốc hội xem xét thông qua.
Theo quy trình một kỳ họp tại kỳ họp thứ tư.
Dự kiến khai mạc vào ngày 20 tháng 10 tới đây.
Tuy nhiên thì có ý kiến cho rằng còn có một số quy định chưa thống nhất.
Với một số quy định hiện hành của pháp luật.
Như là luật giao thông đường bộ.
Luật quản lý sử dụng tài sản công.
Luật ngân sách nhà nước.
Liên quan đến vấn đề này.
Có ý kiến cho rằng cần có một trung tâm đấu giá trực tuyến độc lập biển số xe.
Để đảm bảo tính khách quan.
Và nên áp dụng.
Thí điểm tại thành phố lớn trước.
Trước khi mà triển khai trên toàn quốc.
Chi tiết nội dung này sẽ có trong phần trao đổi của phóng viên.
Cùng với luật sư Bùi Thị Mai, đoàn luật sư Hà Nội ngay sau đây.
Xin cảm ơn luật sư Bùi Thị Mai đã tham gia chương trình của chúng tôi.
Thưa luật sư, hiện nay thì người dân đang rất quan tâm đến tờ trình của chính phủ.
Về nội dung là sẽ chính thức đấu giá biển số xe đẹp.
Quan điểm luật sư như thế nào về đề án này ạ?
Thực ra về dự thảo về đấu giá biển số đẹp thì đã có cách đây từ rất lâu.
Từ những năm 1993 rồi, nhưng thời điểm đó thì đã vướng rất nhiều các quy định pháp luật.
Và chưa thực hiện được.
Và đến nay thì chính phủ đã sau các cái thời gian lấy ý kiến của các cơ quan bộ ngành có liên quan.
Thì đã thống nhất cái tờ trình biển số đẹp.
Thực ra là về cái quy định này thì cũng rất là phù hợp đối với cái thực tế hiện nay ở trên thế giới.
Một số nước ở trên thế giới, ví dụ Ả Rập Xê Út hay Úc.
Cũng đã tiến hành cái việc đấu giá biển số đẹp trước đây.
Và cái việc thực hiện biển số đẹp tại thời điểm này.
Cũng thể hiện là cái sự linh hoạt của chính phủ.
Khi mà đáp ứng được cái yêu cầu của người dân.
Trong thời kỳ đổi mới và hiện đại hiện nay.
Vâng, hiện nay có một nội dung mà người dân đang rất là tranh luận.
Đó là quyền và nghĩa vụ của người trúng đấu giá biển số xe đẹp.
Người dân có thể được giữ lại biển số xe.
Nhưng lại không được phép chuyển nhượng và trao tặng.
Quan điểm của luật sư như thế nào về cái vấn đề này ạ?
Chính xác là dự thảo này vẫn cho phép việc chuyển nhượng, thừa kế, cho tặng biển số xe.
Nhưng phải với điều kiện là phải gắn liền với xe.
Còn trong trường hợp mà chuyển nhượng riêng biển số xe thì tất nhiên là không được.
Theo quy định tại điều 8 của Luật Giao thông Đường bộ thì hiện nay đang cấm cái việc mua bán, chuyển nhượng biển số xe.
Còn về mặt quy định khác, các quy định khác của pháp luật, ví dụ bộ luật dân sự.
Thì tôi cho rằng là khi đã đấu giá thì đây là thuộc về tài sản.
Mà tài sản đối với quyền tài sản theo quy định của Bộ luật Dân sự 2015.
Thì người sở hữu chủ tài sản có quyền sở hữu, chiếm dụng và định đoạt tài sản đó.
Có nghĩa là khi đã tài sản của họ thì họ có quyền tự do định đoạt chuyển nhượng tài sản.
Việc dự thảo không cho phép việc chuyển nhượng thì tất nhiên cũng có cái lý do của cơ quan quản lý.
Khi muốn thống nhất việc quản lý và tránh cái sự đầu cơ biển số xe đẹp.
Tuy nhiên là tôi cho rằng là các cơ quan cần phải nghiên cứu để có những cái quy định.
Nó thiết thực và phù hợp với quy định để đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của người dân.
Theo quan điểm luật sư thì chúng ta, cơ quan nhà nước cần có cái tiến hành như thế nào?
Để đảm bảo tính hiệu quả trong thực thi cái đề án này ạ?
Theo tôi, để thực hiện dự thảo.
Đề án việc đấu giá biển số đẹp.
Thì thứ nhất là cơ quan nhà nước cần phải xây dựng một cái quy chế.
Một cái bộ khung quy định của pháp luật về đấu giá biển số đẹp.
Phù hợp với các quy định hiện hành.
Thống nhất các quy định của các luật, bộ luật liên quan.
Để đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của người dân.
Cũng như đảm bảo cái sự quản lý của nhà nước.
Thứ hai là theo tôi, để trước khi thực hiện đồng bộ trên cả nước.
Thì cần phải thực hiện thí điểm tại các thành phố lớn.
Ví dụ Hải Phòng, thành phố Hà Nội, Hải Phòng, thành phố Hồ Chí Minh chẳng hạn.
Để từ đó rút ra các cái ưu nhược điểm và các cái khó khăn trong quá trình thực tế.
Để khắc phục các cái dự thảo và các quy định thực tế.
Và thứ ba là theo tôi là phải cần có một cơ quan thứ ba giám sát việc đấu giá này.
Không nên trao toàn quyền cho Bộ Công an trong việc đấu giá.
Để đảm bảo cái sự công bằng và minh bạch trong đấu giá biển số đẹp.
Vâng, được biết hiện nay thì Bộ Tư pháp đang điều chỉnh Nghị định 62.
Về hình thức đấu giá trực tuyến nhằm khắc phục những tiêu cực trong đấu giá.
Thì luật sư nghĩ thế nào về cái hình thức đấu giá trực tuyến ạ?
Thực ra trước đây về việc mặt các cái mặt đấu thầu thì chúng ta đã thực hiện cái đấu thầu trực tuyến.
Và tôi cho rằng đây cũng là cái việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong cái thời buổi hiện tại mà khi mà công nghệ số đang cực kỳ phát triển.
Và thứ hai là cái việc áp dụng về đấu giá trực tuyến cũng tạo cho người dân.
Cái cơ hội hơn, linh động hơn cho người dân, không phải đến trực tiếp các cơ quan đấu giá.
Hoặc là mất thời gian tham gia đấu giá mà chúng ta có thể ngồi ở nhà.
Và thực hiện cái quyền của mình và để thỏa mãn cái sở thích của mình.
Tôi cho rằng đây là một cái quan điểm rất là tiến bộ của Bộ Tư pháp cũng như nhà nước ta.
Tuy nhiên là khi thực hiện cái việc đấu giá trực tuyến thì chúng ta cũng phải xây dựng.
Củng cố cái hệ thống đấu giá trực tuyến sao cho phù hợp và tránh không bị tắc nghẽn.
rất nhiều trường hợp là bị tắc nghẽn và không thể thực hiện được quyền
Ngoài ra là việc công bố kết quả cũng cần công khai trên hệ thống đấu giá trực tuyến.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn luật sư Bùi Thị Mai đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi.
Thưa quý vị, trước tình hình cháy nổ diễn biến phức tạp trong thời gian vừa qua.
Thành ủy Hà Nội đã chỉ đạo nóng về phòng cháy chữa cháy.
Một trong những số đó là người đứng đầu cấp ủy phải chịu trách nhiệm nếu để xảy ra cháy nổ.
Chi tiết có trong cụm chính sách sáng nay.
Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội vừa ban hành công văn.
Yêu cầu tăng cường lãnh đạo chỉ đạo công tác phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ và các hoạt động sản xuất kinh doanh có điều kiện trên địa bàn thành phố.
Trong đó, người đứng đầu cấp ủy chính quyền, đơn vị phải chịu trách nhiệm trước Ban Thường vụ Thành ủy.
Nếu để xảy ra cháy nổ, gây hậu quả nghiêm trọng cho người và tài sản trên địa bàn phạm vi quản lý.
Nằm trong kế hoạch phối hợp giữa thanh tra, Sở Giao thông Vận tải và Cảnh sát môi trường.
Công an thành phố Hà Nội, ngoài xử lý nghiêm các vi phạm theo quy định.
Từ nay đến cuối năm, các tổ công tác liên ngành sẽ rà soát kiểm tra.
Nếu phát hiện doanh nghiệp, đơn vị vận tải có nhiều xe tải vi phạm trên đường.
Sẽ bị tạm thời tước phù hiệu giấy phép kinh doanh.
Chính thức từ hôm nay 13 tháng 9, tuyến xe buýt 109, tuyến xe không trợ giá do tư nhân đầu tư.
Bắt đầu vận hành nhằm phục vụ nhu cầu đi lại ngày càng lớn của hành khách ra vào sân bay.
Giá vé từ 8.000 đến 15.000 đồng một lượt tùy khoảng cách.
Hàng ngày sẽ có 110 chuyến xe chạy từ 5 giờ 45 đến gần 12 giờ đêm.
Mời quý vị cùng cập nhật một số thông tin đáng chú ý đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay.
Sau 3 ngày lọc ảo.
Đại diện nhiều trường đại học dự báo điểm chuẩn sẽ biến động tùy từng ngành so với năm 2021.
Đặc biệt là các ngành hot, điểm chuẩn sẽ tăng.
Thông tin trên báo Lao động số ra sáng nay.
Thạc sĩ Phạm Thái Sơn, Giám đốc Trung tâm Tuyển sinh và Truyền thông.
Trường Đại học Công nghiệp Thực phẩm Tp Hcm cho biết.
Sau lần lọc ảo thứ ba, điểm chuẩn dự kiến của một số ngành tăng nhẹ so với năm 2022.
Trong đó ngành tăng nhiều nhất là ngành tự động hóa, có thể tăng từ 18 điểm lên 20 điểm.
Còn thạc sĩ luật sư Trịnh Hữu Trung, Phó hiệu trưởng trường Đại học Gia Định cho hay.
Lần lọc ảo thứ ba của trường gần như không có sự thay đổi nào.
Ông Trung nhận định lần lọc ảo đầu tiên thì có nhiều biến động.
Nhưng đến lần thứ hai, thứ ba thì mức điểm chuẩn, số lượng trúng tuyển chỉ biến động nhẹ.
Theo đó, các trường cơ bản cũng đã đưa ra được mức điểm chuẩn năm nay.
Ở lần lọc ảo thứ tư, thứ năm thì gần như sẽ sát với điểm chuẩn cuối cùng.
Mới đây, Bộ Tài nguyên và Môi trường tiếp tục phát đi văn bản.
Đề nghị các địa phương siết chặt tình trạng phân lô bán nền, xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp.
Báo Kinh tế và Đô thị phản ánh liên quan với bài viết có nhan đề.
Quản lý phân lô bán nền, đẩy mạnh phân cấp cho địa phương.
Theo chuyên gia kinh tế, tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Việc siết chặt phân lô tách thửa chỉ là biện pháp tình thế ngắn hạn để kiểm soát tình hình.
Không nên lạm dụng mệnh lệnh hành chính trong quản lý nhà nước.
Về lâu dài, ở mỗi địa phương cần thiết phải.
Làm tốt quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất với tầm nhìn dài hạn rồi công khai để người dân biết.
Ngoài ra, nếu lãnh đạo địa phương nào để xảy ra tình trạng phân lô bán nền trái phép.
Như tự ý san đồi xẻ núi trên đất nông nghiệp.
Thì phải xử lý nghiêm kỷ luật lãnh đạo lẫn cán bộ địa phương đó.
Hàng loạt sản phẩm mì gói của Việt Nam đã bị các nước thu hồi vì chứa chất ethylene oxide gây xôn xao dư luận.
Còn tại thị trường Việt Nam thì doanh nghiệp vẫn dùng chất này vì Việt Nam chưa quy định.
Nhiều hóa chất thế giới cấm, Việt Nam cho dùng là bài viết trên báo Tuổi Trẻ số ra sáng nay.
Báo Tuổi Trẻ thông tin các nhà sản xuất thực phẩm đều phải sản xuất dựa theo các quy định của nước mà họ muốn bán.
Với các nước hay khu vực phát triển như Mỹ, EU, thường các chất phụ gia được nghiên cứu và đánh giá một cách kỹ càng.
Phức tạp, đòi hỏi một nền khoa học phát triển.
Do vậy, các quy định về chất phụ gia thường ở Mỹ và EU, Nhật Bản được đánh giá rất cao và cũng rất khắt khe.
Các nước kém phát triển hơn hoàn toàn có thể học hỏi và cập nhật các quy định của mình dựa trên các quy định của các nước phát triển.